Bán thịt lợn sang nước láng giềng. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo ngành thú y tạo điều kiện cho những sản phẩm thịt lợn, lợn thịt an toàn lưu thông qua các địa phương để đảm bảo nguồn cung thịt lợn cho các vùng miền.
Các cơ quan quản lý các địa phương vận động người dân dùng các thực phẩm thay thế, sử dụng thịt lợn đông lạnh thay cho thịt nóng nhằm giảm áp lực cho nguồn cung của thị trường trong nước.
Sự kiện hội chợ vàng khuyến mại đang diễn ra tại Hà Nội trong thời gian 5 ngày, từ ngày 22 đến ngày 26 tháng 11 tại Hà Nội.
Và đây là hội chợ được người tiêu dùng mong đợi nhất trong năm bởi các chính sách khuyến mại sâu của các doanh nghiệp đối với đa dạng các mặt hàng như là đồ gia dụng, quần áo, mỹ phẩm, thực phẩm cũng như là các mặt hàng đặc sản vùng miền.
Từ Hải Phòng, anh Liêu Trường Trinh đã cất công lên Hà Nội để đi mua sắm, tham quan hội chợ vàng khuyến mại đang được tổ chức tại quảng trường Times City.
Tôi đi một loạt và thực sự là đến giờ này tôi mua được rất nhiều thứ.
Và thấy rất là hàng rất là đa dạng mà chất lượng rất là tốt.
Thực ra là chất lượng bây giờ của mình phải nói là rất là tốt mà đáp ứng được cái nhu cầu của người tiêu dùng đời sống cao hiện nay.
Nhiều người dân cũng tranh thủ thời gian này để đi mua sắm các mặt hàng mình cần nhân dịp giảm giá, khuyến mại mùa cuối năm tại hội chợ này.
Tất cả các mặt hàng đều giảm giá, nó giảm giá tương đối đấy.
Có những cái 40 50% mà bánh kẹo các thứ thì cũng đều tốt cả.
Chứ mình thấy là cũng, tôi thấy là cũng là rất là hàng Việt Nam là tốt chứ không có vấn đề gì cả.
Là sự kiện được tổ chức thường niên, năm 2019, tháng khuyến mại Hà Nội đã thu hút hơn 300 doanh nghiệp tham gia.
Trong đó có 32 doanh nghiệp tham gia điểm vàng khuyến mại, 46 doanh nghiệp tham gia sự kiện ngày hội khuyến mại du lịch và 82 doanh nghiệp tham gia sự kiện hội chợ vàng khuyến mại.
đây là cơ hội để các doanh nghiệp tham gia điểm vàng khuyến mại
Doanh nghiệp kích cầu tiêu dùng cuối năm cũng như tạo thuận lợi và tiết kiệm chi phí cho người dân khi đi mua sắm.
Những cái sản phẩm đến với chương trình hội chợ lần này đều là rất là gần gũi với lại người dân ạ.
Nó thật sự là tốt để ưu tiên cho hàng người Việt Nam dùng hàng Việt Nam ạ.
Bên công ty tôi cũng ra rất là nhiều sản phẩm từ giá nhỏ đến giá lớn để phục vụ cái nhu cầu của người dân.
Với mục tiêu góp phần kích cầu tiêu dùng.
Bình ổn giá cả cũng như là đem đến cho khách hàng những lợi ích thiết thực nhất.
Myanmar đã nỗ lực chuẩn bị kể về hàng hóa cũng như là nhân lực để làm sao mà đưa cho đến những khách hàng những ưu đãi hấp dẫn.
Thể hiện được văn hóa khuyến mại cũng như là cái tâm của doanh nghiệp.
Điểm mới của Hội chợ vàng khuyến mại Hà Nội năm 2019 là đẩy mạnh minh bạch thông tin các sản phẩm, dịch vụ được giảm giá khuyến mại.
Thông qua các mã code xác thực, thực hiện niêm yết trên từng sản phẩm.
dịch vụ giảm giá
Vụ giảm giá và triển khai các hoạt động mua sắm hiện đại, thông minh qua ứng dụng di động, website của doanh nghiệp.
Trong tuần vừa qua, khi truy cập vào ứng dụng gọi xe GoViet.
Thì nhiều khách hàng đã phát hiện là hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam đã không xuất hiện trên bản đồ của ứng dụng này.
Người dùng Go Việt còn khó hiểu khi gõ địa chỉ Trường Sa Hoàng Sa thì các ký tự chữ cái sẽ bị đổi thành dấu sao.
Và sau phản hồi của khách hàng vào ngày 22 tháng 11.
GoViet đã gửi lời xin lỗi và lý giải nguyên nhân là do sự cố có liên quan đến việc cập nhật và nâng cấp ứng dụng.
Đại diện GoViet cho biết trong quá trình cập nhật, nâng cấp ứng dụng GoViet theo chu kỳ vào 2 ngày là ngày 20 và ngày 21 tháng 11.
Một số lỗi đã xuất hiện ở ứng dụng dành cho người dùng.
Trong đó có lỗi hiển thị các địa danh tự nhiên được Google Maps đánh dấu là Landscape Nature, bao gồm nhiều đảo, sông núi.
Theo GoViet, lỗi này xảy ra ở một số máy nhất định và không xảy ra trên ứng dụng của các đối tác tài xế. Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua thì hoạt động đầu tư tài chính của người dân.
Các doanh nghiệp nước ngoài nở rộ. Với sự phát triển của công nghệ internet thì người dân đã có thể dễ.
Dàng tiếp cận và tìm kiếm các cơ hội đầu tư kinh doanh. Tuy nhiên, lợi dụng sự thiếu hiểu biết và cả tin của người dân, đã có không ít đối tượng lập ra các công ty tài chính giả và đưa ra lãi suất cao có thể lên tới là 200% một năm để lừa đảo.
Và trong những ngày vừa qua, Bộ Công an đã liên tiếp đưa ra các cảnh báo nguy cơ người dân sẽ mất trắng khi đầu tư vào tập đoàn tự xưng ERG.
Chỉ cần đầu tư từ 100 đô la Mỹ, bạn có thể ngồi nhà chơi và lĩnh lãi.
Lãi được trả theo ngày ở mức 0,5% một ngày, tương đương với 15% một tháng và 180% một năm.
Đó là những lời hứa hẹn của một đơn vị.
Tự giới thiệu là tập đoàn công nghệ đến từ Vương quốc Anh với tên gọi là eGrock Global, gọi tắt là ERG.
Tuy nhiên, sự thật công ty này không được cơ quan nào của Anh cấp phép.
Các trang web hoạt động kinh doanh của tập đoàn này không đăng ký hoạt động tại Việt Nam.
Hoạt động của công ty thực chất chỉ là mô hình huy động vốn đa cấp, vay tiền của người sau trả cho người trước.
Ví dụ, nhà đầu tư trước mời được khách hàng khác đầu tư gói 50.000 đô la Mỹ vào hệ thống.
Thì người giới thiệu sẽ được nhận 6% hoa hồng cho F1.
Cho F2 và 3% cho F3.
Bộ Công an khuyến cáo hiện tại Việt Nam chưa công nhận bất cứ loại hình tiền điện tử và tiền mã hóa nào.
Nhà đầu tư sẽ gặp rất nhiều rủi ro khi tham gia đầu tư vào gói huy động của RG.
Vì nhà đầu tư không biết, không xác thực được tên công ty, trụ sở công ty này ở đâu.
Những nhà đầu tư thiếu hiểu biết về công nghệ sẽ đầu tư qua môi giới.
Sau khi gửi tiền thì không nhận được bất cứ giấy tờ hay biên lai gì.
Vẫn với chiêu bài đầu tư đa cấp.
Mới đây, báo chí tiếp tục.
Cảnh báo về nguy cơ lừa đảo của tập đoàn Skyway.
Theo quảng cáo, Skyway đến từ Belarus xa xôi.
Chuyên phát triển công nghệ vận tải trên không.
Tập đoàn này đang chào bán số lượng lớn cổ phiếu theo 15 giai đoạn.
Để huy động vốn thực hiện các dự án của mình.
Ai cũng có thể mua cổ phiếu của Skyway.
Và cổ phiếu sẽ tăng giá gấp hàng trăm lần sau mỗi giai đoạn phát hành.
Tuy nhiên, theo ông Bùi Hoàng Hải, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Điều đáng lo ngại mà rất nhiều nhà đầu tư đã không quan tâm.
Đó là hiện tập đoàn Skyway chưa được phép.
Bán chứng khoán ra công chúng tại Việt Nam.
Đến thời điểm này, chúng tôi chưa nhận được bất cứ bộ hồ sơ nào.
Của tập đoàn Skyway đăng ký chào bán với Ủy ban chứng khoán.
Trong quá trình tổ chức hội nghị hội thảo.
Và có sử dụng việc nhận đăng ký mua, chào mời người khác mua.
Là vi phạm luật chứng khoán.
Trong khi chưa được Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cấp giấy chứng nhận.
Đăng ký chứng khoán chào bán ra công chúng.
Không được cấp phép ERG hay Skyway.
Đều không có bất cứ.
Dự án nào tại Việt Nam.
Cũng như là không có văn phòng trụ sở hợp pháp.
Thế nhưng những đơn vị này vẫn ngang nhiên tổ chức.
Rất nhiều hội thảo, hội nghị để lôi kéo các nhà đầu tư mua cổ phiếu.
Việc đầu tư kinh doanh tài chính là nhu cầu chính đáng của người dân.
Thế nhưng đầu tư như thế nào để an toàn?
Và tránh những rủi ro đáng tiếc.
Để có thể tư vấn và giúp người dân có những lựa chọn sáng suốt.
Phóng viên Kinh tế Tiêu dùng đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Đình Thắng.
Một chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực đầu tư tài chính. Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi.
nhiều công ty đầu tư tài chính có lợi nhuận cao hơn hai trăm linh một năm
Vậy thì cái công ty đó khi người ta nói rằng là đầu tư tài chính.
Lợi nhuận cao như vậy thì phần lớn là các công ty tài chính đó.
Thì họ đều là thành lập với một cái pháp nhân giả.
Hoặc là có thể là pháp nhân thật là thường là ở nước ngoài.
Và để tạo dựng lòng tin thì họ dựng lên là thứ nhất là sẽ có một số người ban đầu.
Là cũng có thể nhận được cái số tiền thật.
Là của.
Của những người mà sau này là những người mà đi tuyên truyền cho họ.
Và cũng có thể là những người đó nằm trong chính hệ thống của họ.
Và trả lãi thì lấy tiền của người gửi đầu tư sau trả cho người trước.
Và sau một thời gian nữa thì chuyển toàn bộ cái tiền đó.
Là thành cái tiền tiếp tục đầu tư và tiền ảo trên cái hệ thống về tài khoản của mọi người.
Và một người nhìn thấy có thể nhìn thấy là một vài chục ngàn đô cho đến hàng triệu đô la.
Nhưng mà thật sự là cái tiền đó thì họ chưa cho lấy ra.
Mà họ yêu cầu là tiếp tục cái tiền đó.
Để đầu tư trong một thời gian nữa, vài tháng có đến một năm.
Nó sẽ có một số người ban đầu tiên được nhận.
Thì nhận được một số tiền nào đó khoảng độ một phần nhỏ.
Cái số tiền mà mình đã đóng góp vào cái công ty của đó.
Và cũng nghĩ rằng là họ đã lấy ra một phần chính cái tiền đầu tư của mình.
Lại trả lại cho mình.
Giống như là túi bên trái của mình để bỏ túi phải.
Mà đang nghĩ rằng là lời nhưng mà sau toàn bộ cái gốc là mất.
Từ những cái rủi ro như ông vừa đưa ra thì ông có những cái lời khuyên gì?
Dành cho người dân khi mà muốn đầu tư tài chính không ạ?
Thì việc đầu tiên là phải tìm hiểu thật kỹ cái thông tin.
Mà những cái dự án, những cái đơn vị, những cái công ty mà chúng ta muốn đầu tư vào đó.
Thì nên đầu tư vào những công ty đã có một cái giấy phép.
Làm đúng theo luật pháp của Việt Nam.
Những cái dự án đã được nhà nước cho phép.
Và cái cuối cùng nữa.
Tức là chúng ta nên suy nghĩ rằng.
Là nếu như là những cái dự án nào người ta chào mời với cái lãi suất cao.
Thì chắc chắn là không bao giờ đúng.
Bởi vì nếu mà lãi suất cao thì họ cũng không mời chính những người đầu tư đâu.
Họ có thể đi vay ngân hàng.
Vì họ lúc nào họ cũng bảo dự án của họ.
Tốt thì vay ngân hàng bây giờ là maximum là chắc là cũng chỉ là 10 đến 12%.
Thì họ có thể vay ngân hàng để họ lấy toàn bộ cái hiệu quả đó.
Thì tại sao họ đi phải đi mời những người mà không quen biết gì?
Để mà trả lãi suất đến vài chục phần trăm cho đến 200%.
Về góc độ quản lý của nhà nước thì theo ông chúng ta cần những cái biện pháp gì?
Để ngăn chặn cái hoạt động lừa đảo trong cái lĩnh vực tài chính này không ạ?
Chúng ta phải rà soát lại cái hệ thống pháp luật.
Để mọi người phải tuân thủ theo cái luật pháp Việt Nam.
Pháp của cả thế giới nữa về phòng chống rửa tiền nữa.
Thì thứ nhất là trước đây thì chúng ta đã có.
Nhưng mà bây giờ là thời đại của chuyển đổi số.
Thời đại của cách mạng 4.0.
Thì tất cả những cái hệ thống lừa đảo như vậy.
Thì lợi dụng vào cái sự lan tỏa của những hệ thống mạng xã hội.
Cũng như là mạng internet.
Vậy thì thường là họ quảng bá theo cái hệ thống là internet, là website.
Hoặc là những cái app trên điện thoại nữa.
Mà mọi người có thể dễ dàng một cách tiếp cận.
Những cái luật về.
Về an ninh mạng.
Luật về an ninh tiền tệ.
Chúng ta cũng phải có cái điều chỉnh lại.
Để cho ngăn chặn.
Là ngăn chặn từ cái chuyện lan truyền những cái thông tin.
Và những sự lừa đảo trên mạng.
Và một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của ông ạ.
Những tư vấn, những cảnh báo của chuyên gia cần tỉnh táo.
Trước khi quyết định đầu tư tài chính.
Cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn tại khung giờ này ngày mai.